Huyện Phú Ninh là một trong những địa phương có diện tích trồng dưa hấu lớn của tỉnh Quảng Nam.
Nhưng trong vụ đông xuân năm nay, do thời tiết diễn biến bất thường nên là người trồng dưa ở đây gặp nhiều khó khăn trong việc xuống giống.
Theo kế hoạch thì vụ này toàn huyện trồng khoảng 400 đến 450 ha dưa hấu. Thế nhưng đến thời điểm này thì mới xuống giống được hơn 100 ha.
Những ngày qua thì tranh thủ trời nắng lên, hàng trăm hộ nông dân ở huyện Phú Ninh đang hối hả ra đồng làm đất để chuẩn bị trồng dưa hấu.
Dự kiến vụ dưa hấu đông xuân năm nay ở huyện Phú Ninh có thể xuống giống trễ khoảng một tháng so với kế hoạch.
Đây là cánh đồng thôn Cẩm Khê, xã Tam Phước, huyện Phú Ninh, rộng khoảng 20 hectare, trong đó đa phần được người dân trồng dưa, nhưng hiện tại mới xuống giống được 3 hectare.
Năm nay do thời tiết mưa nắng thất thường nên người trồng dưa gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh một số ruộng dưa đã được lên hàng thì vẫn còn khá nhiều diện tích còn chưa xuống giống.
Có nhiều ruộng dưa đã xuống giống nhưng gặp mưa.
Kéo dài đã làm ngập úng hư hại nhiều. Ở địa phương tôi là chủ yếu là dưa thôi, chứ lúa là không bằng dưa. Tôi năm nay tôi cũng cố gắng lùng được bã sồ, nhưng mà bão đợt nhất là bị do thời tiết thất thường, bị mưa là thúi hết.
Không riêng gì xã Tam Phước, vụ dưa năm nay, bà con nông dân ở xã Tam Thành, huyện Phú Ninh cũng gặp nhiều khó khăn trong việc xuống giống.
Đến thời điểm này, bà con mới xuống giống được 20 hectare.
Trong kế hoạch 70 ha. Hiện có những ruộng dưa đã được làm đất nhưng vẫn chưa ráo nước nên chưa thể xuống giống được.
Nội trong các thôn này cũng là cỡ 5 hectare, gặp rất nhiều khó khăn, mưa nhiều.
Bữa nay là nếu không là đã ngắt ngọn rồi, là trễ cỡ chừng cỡ thoáng rồi đó.
Còn bây giờ ít nhất bữa nay là thêm cỡ 10 ngày nửa tháng nữa mới làm lại được.
Vì nước còn rất nhiều, không thể làm được.
Theo báo cáo của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông.
Huyện Phú Ninh, vụ đông xuân này, cả huyện có kế hoạch trồng từ 400 hectare đến 450 hectare dưa hấu.
Nhưng hiện tại mới xuống giống được khoảng hơn 100 hectare.
Thời tiết thất thường khiến bà con nông dân trồng dưa hấu hết sức lo lắng.
Vì vụ sản xuất bị chậm tiến độ, ảnh hưởng đến năng suất cây trồng.
Năm nay một năm mà cái thời tiết mưa muộn và kéo dài rất lâu.
Đặc biệt là trong dịp Tết và sau Tết có nhiều cơn mưa lớn.
Làm cho đa số diện tích để chuẩn bị trồng dưa là đều bị ngập nước, người dân không thể tổ chức sản xuất được. Thì vấn đề khắc phục là rất là khó, chỉ có hướng dẫn cho bà con là chuẩn bị vét, đánh mương vét rãnh để cho thoát nước nhanh.
Theo dự kiến, đơn vị quản lý vận hành hồ thủy lợi Phú Ninh sẽ tiến hành cắt nước tưới.
Vào giữa tháng 4 năm 2017 nên diện tích trồng dưa có thể thiếu nước ở cuối vụ.
Do vậy, ngay từ bây giờ, ngành nông nghiệp huyện Phú Ninh.
Cần phối hợp với các đơn vị liên quan có phương án chống hạn, điều tiết nước hợp lý cho ruộng dưa.
Nhằm giúp cho người trồng dưa yên tâm sản xuất, tăng thu nhập và cải thiện đời sống.